Thưa quý vị, vào sáng nay, Ban Thường vụ Thành ủy thành phố Đà Nẵng đã tổ chức hội nghị tổng kết 10 năm.
Thực hiện kết luận số 65 của Ban Bí thư về tiếp tục thực hiện chỉ thị của Bộ Chính trị.
Về xây dựng và thực hiện quy chế dân chủ ở cơ sở.
Thực hiện kết luận số 65 của Ban Bí thư, 10 năm qua, các cơ quan nhà nước trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Đã thực hiện nghiêm túc quy chế dân chủ cơ sở và nâng cao hiệu quả công tác dân vận.
Và đã đạt được một số kết quả tích cực, tạo điều kiện xây dựng sự đồng thuận của nhân dân thành phố.
Về công tác kiểm soát thủ tục hành chính có nhiều chuyển biến, toàn thành phố có trên 3.000 thủ tục hành chính.
Được rà soát, đơn giản hóa, thành phố đã hoàn thành cơ sở dữ liệu gần 1.400 thủ tục phức tạp.
Như tiếp cận đất đai, giải quyết thủ tục liên quan đến giải tỏa đền bù, bố trí tái định cư.
Trong thời gian tới, thành phố Đà Nẵng sẽ thường xuyên đánh giá sự hài lòng của người dân với các cơ quan chính quyền các cấp.
Gắn lấy phiếu tín nhiệm trong các cơ quan dân cử, tăng cường thanh tra kiểm tra thực thi công vụ.
Kiên quyết xử lý các hành vi vi phạm trong thực thi công vụ, tạo dư luận xấu trong nhân dân.